Với những gì đang xảy ra tại Trung Quốc liên quan tới dịch bệnh COVID-19, Tổng Giám đốc WHO cho rằng.
Chiến lược không Covid của Trung Quốc không bền vững, xét theo những gì đã được biết đến về loại virus này.
Tổng giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus phát biểu trong cuộc họp báo.
Tại trụ sở ở Geneva, Thụy Sĩ hôm 10 tháng 5 rằng.
Chúng tôi không nghĩ rằng chiến lược này bền vững khi xét nghiệm đến cơ chế lây lan của virus.
Và những gì chúng ta dự đoán trong tương lai.
Ông Tedros nói thêm, chúng tôi đã thảo luận vấn đề này với các chuyên gia Trung Quốc.
Và chúng tôi chỉ ra rằng cách tiếp cận này sẽ không bền vững.
Tôi cho rằng một sự thay đổi sẽ rất quan trọng.
Theo người đứng đầu WHO, việc nâng cao hiểu biết về virus cùng các công cụ tốt hơn.
Để phòng chống COVID-19 cũng cho thấy đã đến lúc.
Phải thay đổi chiến lược.
Phát biểu của ông Tedros được đưa ra trong bối cảnh giới chức Trung Quốc quyết tâm chống dịch.
Bằng các biện pháp cứng rắn, dù lệnh phong tỏa nghiêm ngặt và kéo dài.
Gây thiệt hại nặng nề cho nền kinh tế lớn thứ hai thế giới.
Giám đốc phụ trách tình huống khẩn cấp của WHO Mike Ryan cho rằng.
Đã đến lúc phải nhấn nút khởi động lại và bất kỳ biện pháp chống dịch nào.
Cũng cần phải thể hiện sự tôn trọng thích đáng đối với các quyền cá nhân và con người.
Ông nói, chúng tôi luôn nói với tư cách WHO rằng.
Cần cân bằng các biện pháp kiểm soát với tác động của chúng đến xã hội, nền kinh tế.
Quan chức này lưu ý, Trung Quốc đã ghi nhận 15.000 ca tử vong.
Kể từ khi COVID-19 xuất hiện lần đầu ở thành phố Vũ Hán cuối năm 2019.
Một con số tương đối thấp so với gần 1 triệu người ở Mỹ.
Hơn 664.000 người ở Brazil và hơn 524.000 người ở Ấn Độ.
Theo ông Ryan, từ đó có thể hiểu được lý do quốc gia đông dân nhất thế giới.
Muốn thực hiện biện pháp cứng rắn để hạn chế lây lan.
Maria Van Kerkhove, trưởng nhóm kỹ thuật của WHO về COVID-19.
Nói rằng không thể ngăn chặn hoàn toàn lây lan.
Bà nói, mục tiêu của chúng tôi ở cấp độ toàn cầu không phải là tìm ra tất cả ca nhiễm.
Và chấm dứt lây lan. Điều này thực sự là không thể ở thời điểm hiện tại.
Nhưng những gì chúng ta cần làm là giảm tốc độ lây truyền vì virus đang lưu hành ở mức cao.
Đây là lần hiếm hoi WHO bình luận về biện pháp chống dịch ở một quốc gia.
Trung Quốc duy trì chính sách không Covid khi nhiều nước trên thế giới.
Thay đổi cách chống dịch, chuyển sang thích nghi trong điều kiện bình thường mới.
Các đợt bùng phát do biến chủng Omicron cho thấy.
Các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt cũng khó ngăn chặn được sự lây lan.
Giới chức Thượng Hải, siêu đô thị đông dân nhất ở Trung Quốc.
Áp đặt lệnh phong tỏa từ ngày 1 tháng 4 để đối phó đợt bùng phát nghiêm trọng nhất.
Lệnh phong tỏa đã được nới lỏng tại một số khu vực.
Song giới chức chưa công bố thời điểm dỡ hoàn toàn dù ca nhiễm giảm đáng kể.
Lệnh phong tỏa Thượng Hải đã gây nhiều tranh cãi khi nhiều người không được phép ra khỏi nhà.
Lâm vào tình trạng thiếu thực phẩm, trẻ em bị tách khỏi cha mẹ.
Trường hợp không triệu chứng được đưa vào cùng khu cách ly, điều trị với người có triệu chứng.